Tại Hà Nội, Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6 năm 2019.
Nhiệm kỳ 2019-2024. Tới dự có đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh cần chăm lo hơn nữa công tác phát hiện, bồi dưỡng.
Phát hiện đội ngũ văn nghệ sĩ dân tộc thiểu số, bảo tồn và phát huy những di sản văn hóa đặc sắc của các dân tộc thiểu số.
Từ đó hình thành những giá trị văn học nghệ thuật mới.
Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam tập trung đẩy mạnh hoạt động sáng tác.
Sưu tầm, nghiên cứu lý luận phê bình văn học nghệ thuật dân tộc thiểu số, phấn đấu có thêm nhiều tác phẩm chất lượng.
Phản ánh chân thực, sinh động, sâu sắc cuộc sống con người vùng dân tộc thiểu số.
đại hội diễn ra hết ngày mười chín tháng mười một và bầu ra ban chấp hành khóa sáu hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn